Nhu cầu vốn dành cho giao thông thành phố rất lớn nhưng nguồn vốn thì lại thiếu.
Chi 10.000 tỷ mỗi năm vẫn không đủ cho giao thông.
Đó là thông tin Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đưa ra.
Tại buổi giám sát tình hình triển khai các dự án giao thông trọng điểm.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố diễn ra vào ngày mười tháng 6.
Tại tp hcm hiện nay, vốn dành cho hạ tầng giao thông giai đoạn 2015-2020 chỉ hơn 50 tỷ đồng.
Trong đó số tiền bồi thường giải phóng mặt bằng đã chiếm hơn 50.
Nguồn vốn cho các dự án thuộc chương trình giảm ùn tắc giai đoạn 2016-2020 chỉ đáp ứng khoảng 27.
Trong khi đó, thu hút vốn từ hình thức đối tác công tư PPP chỉ đạt 13%.
Tại buổi làm việc, Hội đồng Nhân dân đánh giá các dự án, công trình giao thông trọng điểm.
Đạt một số kết quả khả quan.
Nhiều công trình đi vào sử dụng, góp phần giảm ủng tắc, tai nạn.
Tuy nhiên, trong khi số tiền cho giao thông đạt tỷ lệ giải ngân cao.
Nhiều công trình chậm tiến độ, ảnh hưởng đến cuộc sống người dân như nút giao Mỹ Thủy.
Quận 2, kênh Hàng Bàng, quận 5, quận 6, cầu Long Kiển, Nhà Bè.
Nguyên nhân chậm tiến độ chủ yếu do thủ tục pháp lý, sự phối hợp giữa sở ngành địa phương chưa đồng bộ.
Do đó cần xác định công trình nào cần hoàn thành ngay, tập trung đề xuất tháo gỡ.
Giải quyết dứt điểm các dự án BOT, BT còn vướng mắt.